Tù. Trên các phương tiện thông tin đại chúng thường đề cập đến những tin tức về các vụ vỡ nợ, phá sản, đòi nợ thuê, chém giết vân vân liên quan đến tín dụng đen.
Nhưng dường như vẫn chưa đủ đối với những người hám lợi một cách bất chính.
Chỉ đến khi có án mạng xảy ra thì họ mới cảm thấy ăn năn hối hận.
8 giờ chiều tại chợ Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên.
Bà con tiểu thương dục dịch dọn hàng đóng cửa sau một ngày buôn bán.
Nhưng tại khu vực hàng thịt và hàng khô, bảo vệ của chợ đã phát hiện ra một chiếc xe máy Airblade màu đỏ đen, không có người nhận.
Người ta xì xào bàn tán ai là chủ của chiếc xe này.
Và tại sao lại mang một đống tiền ra vứt giữa chợ?
Những hoài nghi của bà con dần được hé mở khi những trinh sát cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm hình sự tỉnh Thái Nguyên xuất hiện.
Sau khi kiểm tra và niêm phong tài sản trong xe mô tô, đã có một thông tin quan trọng.
Một người bán hàng đã nhìn thấy một nam thanh niên chạy từ trên tầng 2 của chợ xuống với một bộ dạng lo lắng.
Sau đó người này đi vòng qua bến xe khách Thái Nguyên.
Người đàn ông này có phải là chủ của chiếc xe không?
Nếu đúng thì sao lại bỏ của chạy lấy người như vậy?
Những thắc mắc gì dầm lại xôn xao khi thông tin trên đã được các trinh sát đưa vào tầm ngắm.
Cái tên chị Sinh bị giết chết tại phòng trọ lan nhanh trong khu xóm tổ năm.
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân, lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đã lập tức vào cuộc.
Tại hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Kỹ thuật hình sự kiểm tra, khám nghiệm tử thi và xác định nạn nhân chết tại nhà trong tư thế nằm ngửa trên giường.
Đầu và mặt nạn nhân có nhiều vết thương do ngoại lực tác động, xung quanh có nhiều vết máu.
Kiểm tra tài sản thì thấy tủ quần áo bị lục tung, hung thủ không để lại dấu vết gì.
Nạn nhân bị giết cách khoảng 5 cho đến 6 giờ.
Theo nhận định sơ bộ ban đầu, cơ quan chức năng nhận định tính chất của loại đối tượng manh động, liều lĩnh.
Nhiều khả năng hung thủ có mối quan hệ quen biết với nạn nhân.
Các điều tra viên và trinh sát viên đã dựng và tiến hành xác minh từ những người ruột thịt trong gia đình đến họ hàng, bạn bè thân thích của nạn nhân, nhưng không phát hiện điều gì liên quan đến vụ án.
các điều tra viên và trinh sát viên đã dựng và tiến hành xác minh từ những người ruột thịt trong gia đình

Chị Sinh giải quyết chuyện nợ nần. Trưa ngày 3 tháng 7 năm 2012, Tuấn đến thẳng phòng trọ của chị Sinh và tại đây giữa hai người đã xảy ra cuộc cãi vã. Một người kiên quyết đòi tiền và một người khăng khăng không có.
Mâu thuẫn lên đến đỉnh điểm khi chị Sinh trả lời thẳng rằng không trả, có làm gì thì làm.
Máu nóng bốc lên não.
Tuấn lấy chiếc búa ở gần đó.
Đập vào đầu chị Sinh cho đến chết.
Sau khi giết chết nạn nhân.
Tuấn kéo xác lên giường rồi lấy chăn phủ lên.
Hắn mở tổ lục soát lấy 7,7 cây vàng 4 số 9.
Hai chiếc điện thoại di động.
Sau đó lấy xe máy của nạn.
Sau khi loanh quanh ở khu vực chợ Đồng Quang.
Tuấn vào bãi để xe của chợ.
Và để lại chiếc xe đó rồi nhanh chóng vòng ra cửa sau.
Tìm bến xe khách Thái Nguyên để bắt xe đi.
Trên đường đi hắn vứt một chiếc điện thoại của nạn nhân xuống sông.
Còn chiếc đắt tiền hơn thì giữ lại.
Đến Cao Bằng vào lúc nhá nhem tối.
Hắn nhanh chóng ra cửa hàng điện thoại di động.
Bán chiếc điện thoại còn lại của nạn nhân.
Còn số vàng.
Tuấn mang về chôn tại khu vườn sau nhà.
Hai ngày vất vả điều tra phá án.
Những chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm hình sự công an tỉnh Thái Nguyên đã tạm được nghỉ ngơi.
Hung thủ giết người đã bị bắt.
Kẻ ác rồi sẽ bị pháp luật trừng trị.
Nhưng một khi xã hội còn đầy những tệ nạn.
Những tên tội phạm nguy hiểm.
Thì công việc của các anh sẽ còn tiếp tục.